Bộ Quốc phòng Nga vừa công bố một đoạn video cho thấy các tên lửa chiến lược mới được triển khai ở khu vực phía tây thủ đô Moscow.
Hiện các tên lửa chiến lược mới được đặt trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu.
Động thái trên diễn ra sau khi có những đồn đoán rằng Mỹ đang lên kế hoạch cung cấp hệ thống tên lửa đánh chặn Patriot cho Ukraine.
Loại tên lửa chiến lược mới mang tên Yars có khả năng mang nhiều đầu đạn hạt nhân và có phạm vi hoạt động ước tính là 12.000 km.
Nó có khả năng nhắm đến các mục tiêu độc lập.
Trước đó, Nga cũng đã 3 lần triển khai tên lửa siêu vượt âm trong chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này tại Ukraine.